Thưa quý vị, từ chiều tối và đêm qua thì người dân đã bắt đầu quay trở lại thành phố.
Và kể cả đến thời điểm này thì những chuyến tàu xe cuối cùng cũng đã được vào bến.
Để đưa người dân trở về nhà, bắt đầu cho ngày làm việc đầu tiên.
Ở một góc khác của cuộc sống hối hả của thủ đô thì cũng có những người.
Bắt đầu ngày làm việc đầu tiên của năm 2019 sớm hơn rất nhiều so với đại đa số người khác.
Họ là ai? Quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi trải nghiệm cách mà họ bắt đầu một ngày mới.
Ngay sau đây.
Đối với đại đa số mỗi người thì thường là ngày mới của họ sẽ bắt đầu vào khoảng 7, 6, 7 giờ sáng phải không ạ?
Thế nhưng đối với những người khác thì họ lại có một cách khởi đầu ngày mới cũng rất là khác.
Và đặc biệt là trong ngày làm việc đầu tiên của năm 2019, một ngày vô cùng đặc biệt hôm nay.
Thì ngày làm việc của họ lại bắt đầu từ 4 giờ sáng khi mà mọi người vẫn đang ngủ yên.
Bộ đàm này, còng số 8, súng và gậy điện.
Tất cả công cụ hỗ trợ đều phải chuẩn bị từ 4:30 là phải xong hết rồi.
Trong một ngày đặc biệt như hôm nay thì từ 5 giờ sáng chúng tôi đã phải có mặt trên tuyến để điều tiết giao thông.
Hôm nay thì theo dự báo vẫn còn một số người dân sẽ quay trở về thành phố từ rất sớm để bắt đầu một ngày làm việc với một năm mới.
Xe khách từ 5 giờ sáng thì họ đã chạy rồi, thế nên phải ra từ sớm để điều tiết giao thông.
Con người ta thì thường được bố mẹ đưa đến trường, còn con mình thì chưa bao giờ được bố đưa đến trường cả.
Vì khoảng thời gian mà mọi người bắt đầu một ngày mới, bắt đầu di chuyển đến chỗ làm cũng là thời gian chúng mình căng thẳng nhất.
Nhiều khi giờ cao điểm, nhiều người cũng bực bội vì tắc đường, thế nhưng mình vẫn phải giữ bình tĩnh để điều tiết giao thông.
Sao cho khoa học thì mới có thể giữ cho dòng phương tiện ổn định.
Đặc biệt là trong những ngày giá rét như thế này.
Cũng nhiều ô tô hơn nên dễ tắc đường lắm.
Làm cảnh sát giao thông thì đồng nghĩa với việc là mình phải chịu cái thời tiết khắc nghiệt hơn mọi người.
Mưa gió nắng.
Như cái thời tiết lạnh như này thì mình có thể mình mặc thêm áo bên trong thì có thể là ấm hơn.
Còn hồi đầu thì chưa quen thì cũng hay ốm.
Nhưng khi đã quen rồi thì bình thường.
Còn những cán bộ chiến sĩ mới, trẻ mới về.
Công tác thì cũng hay ốm.
Trong ngày hôm nay thì người dân từ rất là nhiều tỉnh thành ở lân cận thành phố Hà Nội.
Ở gần thành phố Hà Nội thì vẫn sẽ tiếp tục quay trở lại với thủ đô để bắt đầu một ngày làm việc đầu tiên.
Và tôi tin chắc rằng trong một ngày vô cùng đặc biệt là ngày làm việc đầu tiên của năm 2024.
Thì chả ai là muốn đến muộn trong ngày hôm nay cả.
Và chính vì vậy thì dự báo hôm nay sẽ là một ngày làm việc khá là vất vả của lực lượng cảnh sát giao thông.